Chiều ngày 29 tháng 9 tại Hà Nội, Báo Thể thao Văn hóa đã tổ chức lễ trao giải thưởng thiếu nhi Dế Mèn lần thứ nhất năm 2019.
Giải thưởng nhằm tôn vinh các sáng tác trình diễn nghệ thuật xuất sắc của thiếu nhi hoặc vì thiếu nhi, được tổ chức hàng năm bắt đầu từ năm 2015.
Sau 4 tháng phát động giải thưởng Dế Mèn, đã có hàng trăm tác phẩm tham gia dự thi, đặc biệt có rất nhiều tác phẩm của thiếu nhi.
Hội đồng giám khảo đã chọn trao 4 giải Khát vọng Dế Mèn có chủ đề chùm tranh chủ đề phòng chống Covid-19 của Nguyễn Đới Trung Anh, 10 tuổi.
Bản thảo truyện dài Chuyện của Bắp Ăn Mơ và Xóm Đồi Rơm của Cao Khải An, 12 tuổi. Bản thảo tập truyện ngắn Mộng Giang Hồ của Nguyễn Chí Ngoan.
Chùm ca khúc chủ đề thiếu nhi của nhạc sĩ Nguyễn Văn Trung.
Giải thưởng cao nhất Hiệp sĩ Dế Mèn được trao cho nhà văn Nguyễn Nhật Ánh với tác phẩm truyện dài Làm bạn với bầu trời.